Vào chiều ngày 8 tháng 1, Hội nghị trưởng Ban Dân vận Toàn quốc và triển khai nhiệm vụ công tác dân vận năm 2020 với chủ đề.
Năm dân vận khéo đã được tổ chức tại thủ đô Hà Nội.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương chủ trì hội nghị.
Liên quan đến công tác dân vận năm 2020 với chủ đề Năm dân vận khéo, trưởng ban dân vận Trung ương đề nghị mỗi cán bộ, đảng viên nói riêng.
Toàn bộ hệ thống chính trị nói chung cần làm tốt nhiệm vụ chính trị để người dân đồng thuận, ủng hộ, có niềm tin vào Đảng và hệ thống chính trị.
Cần lựa chọn những tấm gương điển hình tiêu biểu trong công tác dân vận khéo để lan tỏa, tuyên dương, tạo sự thống nhất, đoàn kết toàn dân tộc.
Đồng thời năm 2020 sẽ tập trung vào nhiệm vụ nắm bắt tình hình tư tưởng nhân dân, lấy ý kiến, phản ánh tâm tư, nguyện vọng của nhân dân.
Đối với các văn kiện Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13, tập trung đổi mới, nâng cao chất lượng hoạt động của.